Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân, trong suốt lịch sử 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, lớp lớp các thế hệ cán bộ, chiến sĩ đã không quản ngại khó khăn, gian khổ, hiểm nguy, thầm lặng chiến đấu và hy sinh.
Một lòng tận trung với nước, tận hiếu với dân, với lý tưởng cao đẹp, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
phải khẳng định cho được một thành tiệu rất to lớn của công tác giữ gìn an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội của chúng ta
Thời gian qua là việc triệt phá các đường dây ma túy lớn xuyên quốc gia, đưa ra ánh sáng nhiều đại án về tham nhũng, kinh tế. Phải khẳng định cho được những thành tựu rất to lớn của công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội chúng ta. Trong đó vai trò của lực lượng công an nhân dân cực kỳ quan trọng. Đất nước ta chưa bao giờ có cơ đồ như thế này. Mà muốn thế là do đất nước ổn định. Thời bình, trên mặt trận.
đất nước ta chưa bao giờ có cơ đồ như thế này mà muốn thế là do đất nước ổn định

Dân và có trách nhiệm với dân, gắn bó máu thịt với nhân dân. Bác Hồ.
Đã từng căn dặn công an của ta là công an của nhân dân, vì dân mà phục vụ và dựa vào dân mà làm việc, kính trọng lễ phép với nhân dân. 75.
Năm qua, mỗi giọt nước mắt mồ hôi đổ xuống, mỗi bước dấn thân của các chiến sĩ công an đều để lại những giá trị sống đáng trân trọng.
Góp phần cho hòa bình, ổn định của đất nước được giữ vững, kỷ cương phép nước được nghiêm minh.
Tài sản, tính mạng và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ.